Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có biển.
Đề nghị tập trung chỉ đạo, đẩy nhanh tiến độ triển khai thực hiện các quy định của pháp luật về thiết lập hành lang bảo vệ bờ biển.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có biển tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến.
Sâu rộng các quy định của luật tài nguyên, môi trường biển và hải đảo đến với các tầng lớp nhân dân, cán bộ, công chức và người lao động.
Trong các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, đồng thời bố trí nguồn lực cần thiết để triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Thuộc trách nhiệm của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, trong đó có nhiệm vụ thiết lập và quản lý hành lang bảo vệ bờ biển.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác quản lý nhà nước về biển và hải đảo, tổ chức thiết lập, công bố và quản lý hành lang bảo vệ bờ biển theo quy định của pháp luật.